Liên quan đến việc khai thác rừng tự nhiên tái sinh phục vụ dự án chăn nuôi bò thịt chất lượng cao.
Của công ty cổ phần chăn nuôi Thảo Nguyên Phú Yên được báo chí phản ánh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên vừa phê duyệt phương án đầu tư trồng rừng.
Thay thế diện tích rừng chuyển sang mục đích khác thuộc dự án này với tổng mức đầu tư hơn 20,5 tỷ đồng.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, diện tích rừng phải chuyển mục đích sử dụng phục vụ dự án chăn nuôi bò thịt chất lượng cao.
Là trên 383 hectare, trong đó có 270 hectare hiện trạng rừng tự nhiên và trên 113 hectare rừng trồng.
Tại hai tiểu khu 310, 311 thuộc địa bàn các xã Sông Hinh và Đức Bình Đông, huyện miền núi Sông Hinh.
Đối với diện tích 270 hectare, công ty cổ phần chăn nuôi Thảo Nguyên Phú Yên tự trồng cây keo trên đất trống.
Thuộc chủ quyền sử dụng đất của Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện miền núi Đồng Xuân.
Và Ủy ban nhân dân xã Xuân Thọ 1, thị xã Sông Cầu.
Một hectare còn lại, công ty có trách nhiệm nộp tiền vào quỹ bảo vệ và phát triển rừng của tỉnh.
Do chưa khảo sát quỹ đất trồng rừng phòng hộ và đặc dụng theo đề xuất của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Trước đó, truyền hình nhân dân phản ánh việc Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cho phép khai thác tận thu gỗ.
Củi trên diện tích 270 hectare rừng tự nhiên tái sinh tại hai tiểu khu 310 và 311 khi chưa có phương án trồng rừng thay thế.
Và phải phá bỏ diện tích rừng quá lớn khiến dư luận lo ngại bất bình.
Vụ việc đã được Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng chỉ đạo kiểm tra làm rõ, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 4 năm 2017.
Hiện Tổng cục Lâm nghiệp đang tiến hành thanh tra việc chấp hành pháp luật của cơ quan, tổ chức, cá nhân liên quan.
Đến thực hiện chuyển mục đích sử dụng rừng và đất lâm nghiệp sang mục đích khác tại dự án chăn nuôi bò thịt chất lượng cao.
Của công ty cổ phần chăn nuôi Thảo Nguyên Phú Yên và các dự án khác trên địa bàn tỉnh Phú Yên từ năm 2012 đến ngày 31 tháng 3 năm 2017.
Việc thanh tra dự kiến kết thúc vào ngày 22 tháng 5 tới.